Mừng ngày truyền thống sân khấu Việt Nam 12 tháng 8 âm lịch tại nhà thờ Tổ nghiệp sân khấu quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ cúng tổ nghiệp sân khấu hết sức trang trọng với sự tham dự của nhiều nghệ sĩ tên tuổi của làng giải trí Việt Nam.
Đây là dịp để các nghệ sĩ đã thành danh lẫn những gương mặt mới vào nghề cùng hội ngộ chia sẻ những kinh nghiệm trong nghề nghiệp.
Dù tình hình sân khấu hiện nay còn gặp nhiều khó khăn, nhưng các nghệ sĩ vẫn luôn bám nghề, giữ nghề, làm nghề với một trái tim chân thành nhất.
Các nghệ sĩ đã dâng hương lên tổ nghiệp với lòng thành kính nhằm tạ ơn tổ nghiệp, những bậc tiền nhân đi trước đã gây dựng nên những bộ môn nghệ thuật đầy ý nghĩa.
Đồng thời, họ cũng cầu mong sự may mắn, bình yên trong công việc để tiếp tục cống hiến cho khán giả.
Tại các tụ điểm sân khấu của thành phố Hồ Chí Minh cũng đồng loạt diễn ra các hoạt động giỗ tổ.
Trong mỗi trái tim của người nghệ sĩ Việt Nam, dù ở bất cứ nơi đâu, vẫn luôn hướng về ngày giỗ tổ sân khấu 12 tháng 8 âm lịch.
Nhân ngày sân khấu Việt Nam, xin chúc các nghệ sĩ lão thành, những nghệ sĩ đang hoạt động trong các lĩnh vực của nền sân khấu cách mạng Việt Nam, lời chúc sức khỏe và có nhiều tác phẩm để phục vụ nhân dân, xây dựng nên sân khấu Việt Nam ngày càng phát triển.